Ngày hôm nay, vùng áp thấp phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông nam.
Cùng lúc đó tồn tại dạnh áp thấp nối với vùng áp thấp phía Tây có trục ở vào khoảng 23 26 độ vị Bắc.
Hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây kết hợp với đới gió Tây Nam ở rìa phía Nam rãnh áp thấp này gây hiệu ứng phơn.
Sẽ khiến cho hầu khắp các tỉnh Bắc Bộ sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng.
Với nền nhiệt phổ biến trong ngày hôm nay sẽ từ 35 cho đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp phía Tây vẫn có quá trình phát triển.
Và mở rộng thêm về phía đông nam.
Do đó, nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng, với nền nhiệt độ sẽ gia tăng lên mức là 35 cho đến 38 độ.
Ban ngày nắng nóng nhiệt cao là vậy, tuy nhiên người dân cần lưu ý là giai đoạn chiều tối và tối ở Bắc Bộ.
Vẫn có quá trình lặp lại mưa rông rải rác nên khả năng cao xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Trong ngày hôm nay sẽ chịu ảnh hưởng của hiệu ứng gió phơn do đới gió Tây Nam gây ra.
Bởi vậy nắng nóng sẽ xuất hiện trên diện rộng ở khu vực này với mức nhiệt là 35 cho đến 37 độ.
Vùng núi phía Tây sẽ chạm ngưỡng 38 độ.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, những luồng không khí nóng khô do đới gió Tây Nam thổi qua dãy Trường Sơn.
Gây hiệu ứng phơn sẽ khiến cho nắng nóng trở nên gáy gắt hơn khi mà nền nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Tiếp tục gia tăng lên mức là 36 cho đến 39 độ, có nơi trên
Đặc biệt là từ 11 giờ trưa cho đến 16 giờ chiều.
Cũng như tại miền Bắc, sau một ngày nắng nóng thì khả năng mưa rông vẫn có thể xảy ra vào thời điểm chiều tối.
Mưa rông nhiệt xảy ra cục bộ sẽ không đều về diện và lượng.
Nhưng trong cơn rông thường có nguy cơ xảy ra tố, lốc, mưa đá và gió giật mạnh nên khá nguy hiểm.
Người dân cần phải hết sức đề phòng.
Do chịu ảnh hưởng của đới gió mùa Tây Nam hoạt động kết hợp với quá trình hội tụ gió.

Nên trong ngày và đêm hôm nay tại Nam Bộ mưa sẽ xảy ra nhiều hơn.
Mưa xuất hiện vào bất kể thời gian nào trong ngày nhưng tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối.
Do tình trạng nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ tại đây không cao.
Ngày hôm nay sẽ giao động phổ biến trong khoảng là 29 cho đến 32 độ, có nơi trên 33 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, hội tụ gió không ảnh hưởng nhiều nên thời tiết chủ đạo vẫn là ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác.
nhiệt độ cao nhất ngày sẽ phổ biến trong khoảng hai mươi chín ba mươi độ
nhiệt độ cao nhất ngày sẽ phổ biến trong khoảng ba mươi chín ba mươi một độ có nơi trên ba mươi hai độ
Bà con nơi đây cũng cần cảnh giác với tố, lốc, mưa đá có thể xuất hiện trong cơn rông.
Trên biển, vùng thấp suy yếu từ áp thấp nhiệt đới đã không còn gây mưa rông mạnh cho khu vực này.
Trên cả hai vùng biển, huyện đảo Hoàng Sa cũng như là huyện đảo Trường Sa đều duy trì hướng gió thịnh hành là hướng Tây Nam trong vài ba ngày tới.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.